Thưa quý vị, như đã nói ở phần đầu chương trình, chỉ còn vài ngày nữa thì vòng chung kết bóng đá thế giới World Cup 2022 sẽ chính thức khởi tranh.
Đây cũng là thời điểm mà tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên mạng internet.
Càng gần đến ngày khai mạc thì trên các trang mạng xã hội thì nhiều hội nhóm đã ăn theo với những dòng bình luận chia sẻ cổ vũ cho vấn nạn cá độ bóng đá.
Nhận diện những diễn biến, thủ đoạn, phương thức hoạt động của loại tội phạm này như thế nào?
Và từ các chuyên án đã được lực lượng cảnh sát hình sự đấu tranh triệt phá thành công sẽ có những bài học, những cảnh báo ra sao?
Những nội dung này sẽ được Thượng tá Dương Nguyễn Chính, trưởng phòng phòng ngừa đấu tranh chống tệ nạn xã hội, Cục Cảnh sát Hình sự trao đổi với phóng viên của chúng tôi ngay sau đây.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian tham gia chương trình. Thưa đồng chí có đưa ra đánh giá thế nào về diễn biến tình hình tội phạm, đặc biệt là cá độ bóng đá tiềm ẩn trong mùa World Cup 2022 ạ? Về cái tình hình tổ chức đánh bạc mà trong cái mùa World Cup ấy, thì qua cái công tác theo dõi cái tình hình về tội phạm đánh bạc thì chúng tôi thấy rằng là cứ những cái dịp về những giải bóng đá lớn như là Euro, như là bóng đá Nam Mỹ hoặc là World Cup thì tình hình.
thưa đồng chí đồng chí có đưa ra đánh giá thế nào về diễn biến tình hình tội phạm đặc biệt là cá độ bóng đá tiên bẩn trong bộ quân cúp hai nghìn hai mươi hai